Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh và tâm lý nảy sinh sự lo ngại với khách du lịch nước ngoài.
Ubnd tp hcm vừa yêu cầu các đơn vị không được phân biệt đối xử với khách du lịch, nhất là khách du lịch nước ngoài.
Nếu đơn vị cá nhân nào có hành vi kỳ thị, từ chối phục vụ khách du lịch sẽ bị xử lý nghiêm.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Du lịch và các quận huyện ra soát tình hình khách du lịch nước ngoài trên địa bàn.
Chỉ đạo các tổ chức cá nhân kinh doanh dịch vụ du lịch, cơ sở lưu trú, nhất là các khu, điểm du lịch.
Thực hiện nghiêm quy định của luật du lịch về việc không phân biệt đối xử với khách du lịch.
Sở Du lịch tp hcm sẽ phối hợp với Sở Y tế hướng dẫn đơn vị kinh doanh du lịch, cơ sở lưu trú du lịch.
Triển khai các giải pháp về phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời các đơn vị này theo hướng dẫn của cơ quan y tế có biện pháp phù hợp để hỗ trợ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch nước ngoài, bảo đảm an toàn, có tổ chức.
Nhằm bảo đảm sức khỏe an toàn cho du khách khi đến tp hcm.